Sau 3 ngày xét xử và nghị án, 14 h ngày 12 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh công bố bản án, các tội danh và mức án đối với cựu giám đốc Công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca, vợ chồng trùm mua bán hóa đơn VAT Trương Xuân Đức và 10 đồng phạm.
Cụ thể, bị cáo Đỗ Hữu Ca bị tuyên phạt 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trùm hóa đơn Trương Xuân Đức lĩnh 2 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và 7 năm tù về tội đưa hối lộ. Tổng hình phạt của Trương Xuân Đức là 9 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, trong vụ án này, Đức có vai trò chủ mưu trong hai tội danh nêu trên, đã ăn năn hối cải, thừa nhận hành vi.
Vợ của Đức là Ngọc Anh bị tuyên 18 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và 3 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hình phạt là 4 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Đình Đương, cựu tri cục trưởng Tri cục thuế huyện Cát Hải, lĩnh 6 năm 6 tháng tù.
Đỗ Thanh Hoài, cựu cán bộ thuế huyện Cát Hải, bị tuyên phạt 4 năm 6 tháng tù với tội nhận hối lộ.
Ngoài ra, hai bị cáo này còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ trong thời hạn 3 năm sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Đặng Khắc Thành lĩnh 18 tháng tù và Hà Thị Bích Nhàn lĩnh 15 tháng tù với tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Các bị cáo Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú, Chu Thị Thu Hiền, Nguyễn Hiền Tài và Ngô Văn Tuyên bị tuyên phạt 350 triệu đồng đến 2,5 tỷ đồng tội trốn thuế.
Đáng chú ý, đối với số tiền 35 tỷ đồng mà vợ chồng Trương Xuân Đức đã hối lộ ông Đỗ Hữu Ca để chạy án, hội đồng xét xử cho rằng có căn cứ để trả lại số tiền này.
Hội đồng xét xử đánh giá số tiền 35 tỷ đồng này nhằm mục đích lo lót, vụ lợi nên cần bị tịch thu vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, do vợ chồng Trương Xuân Đức đã có hành vi tự thú về việc hối lộ và khai báo số tiền này, chính vì vậy, hội đồng xét xử quyết trả lại cho vợ chồng Trương Xuân Đức một phần tiền, đó là 15 tỷ đồng.
Ngoài ra, tòa buộc vợ chồng bị cáo Đức phải khắc phục số tiền hơn 41 tỷ đồng, trong đó hai bị cáo này đã nộp 5 tỷ đồng, chính vì vậy số tiền cần phải nộp thêm là trên 36 tỷ đồng.
Các bị cáo còn lại chỉ phải nộp phạt số tiền thu lợi bất chính, gồm Đỗ Thị Đua phải nộp 2,5 tỷ đồng, Hà Thị Trang là 1,5 tỷ đồng, Vũ Ngọc Tú nộp phạt 1,2 tỷ đồng, Chu Thị Thu Hiền nộp 800 triệu đồng, Nguyễn Hiền Tài nộp 350 triệu đồng và Ngô Văn Tuyên là 300 triệu đồng.
Theo đánh giá của cơ quan tố tụng, vụ án Trương Xuân Đức và đồng phạm là điển hình lợi ích nhóm, sự câu kết giữa doanh nghiệp và một số cán bộ nhà nước, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Từ năm 2014 đến năm 2021, Đức và vợ Trương Thị Ngọc Anh đã lập, quản lý điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Tháng 10 năm 2022, biết tin công an tỉnh Quảng Ninh điều tra về công ty, Đức đã bỏ trốn và dặn vợ đến gặp cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca, người có mối quan hệ mật thiết với Đức, để nhờ vả.
Tại nhà ông ca, Ngọc Anh nhờ cựu giám đốc công an Hải Phòng tìm hiểu tác động chạy án cho Đức. Mọi chi phí sẽ được chuẩn bị theo yêu cầu.
Qua trao đổi, ông ca cho biết doanh số bán hóa đơn VAT của công ty là khoảng 200 tỷ đồng nên bảo Ngọc Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu, bên cạnh đó cùng một số khoản tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp đỡ vợ chồng Đức thoát bị xử lý tội mua bán hóa đơn trái phép, nhưng đã gian dối, hứa hẹn giúp được và nhận 35 tỷ đồng.
Qua điều tra vụ án cũng như tại phiên tòa, các bị cáo đã khai nhận hành vi vi phạm của mình, đồng thời với bản cáo trạng truy tố tội danh của mình là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Viện kiểm sát đánh giá hành vi phạm tội của bị cáo Đỗ Hữu Ca là nguy hiểm cho xã hội, đã xâm phạm trực tiếp đến quyền sở hữu hợp pháp tài sản của công dân được pháp luật bảo hộ, gây ảnh hưởng xấu cho dư luận.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã tách hành vi kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân của vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ để khám xem xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca, kiểm tra xác minh, xem xét xử lý sau.
Hội đồng xét xử đánh giá vụ án Trương Xuân Đức và đồng phạm là vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Đa phần người phạm tội là những người có hiểu biết về pháp luật.
Tuy nhiên, vì động cơ vụ lợi cá nhân gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại tài sản nhà nước nên cần phải xử lý nghiêm, có tính răn đe.
Theo đó, từ năm 2014 đến năm 2021, Đức và vợ Nguyễn Thị Ngọc Anh đã lập, quản lý điều hành 26 công ty mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng để thu lợi bất chính.
Với số lượng hóa đơn mua bán trái phép là hơn 15.600 hóa đơn, thu lời trên 41 tỷ đồng.
Qua quá trình hoạt động, vợ chồng Đức đã đưa hối lộ cho Nguyễn Đình Đương, tri cục trưởng và Đỗ Thanh Hoài, cán bộ tri cục thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, tổng số 362 triệu đồng để được tạo điều kiện thành lập các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Tháng 10 năm 2022, biết tin công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra về công ty, Đức bỏ trốn và dẫn vợ đến tìm ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Ông ca là người có mối quan hệ mật thiết với gia đình để nhờ vả giúp đỡ chạy tội.
Tại nhà ông ca, Ngọc Anh nhờ cựu giám đốc công an Hải Phòng tìm hiểu tác động chạy án cho Đức, mọi chi phí sẽ được chuẩn bị theo yêu cầu.
Qua trao đổi, ông ca cho biết doanh số bán hóa đơn VAT ở công ty là khoảng 200 tỷ đồng nên bảo Ngọc Anh phải chuẩn bị với số tiền là 10% doanh thu cùng một số khoản tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Ông Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp đỡ vợ chồng Đức thoát việc bị xử lý tội phạm mua bán hóa đơn trái phép, nhưng đã gian dối, hứa hẹn giúp được.
Diễn biến tại tòa, ban đầu ông ca không thừa nhận lừa đảo, nhưng sau một đêm nằm suy nghĩ đã thay đổi lời khai, thanh khẩn khai nhận cầm 35 tỷ đồng của vợ chồng Trương Xuân Đức và thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố là đúng, đúng người đúng tội.
Viện kiểm sát ghi nhận ông Đỗ Hữu Ca đã thành khẩn khai báo, nộp lại 35 tỷ đồng nên xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Đại diện Viện Kiểm sát ghi nhận ông Đỗ Hữu Ca đã thành khẩn khai báo, nộp lại 35 tỷ đồng nên xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Quá trình công tác, ông ca nhận được 6 huân chương, 3 huy chương các loại, được tặng nhiều bằng khen giấy khen.
Nhiều cơ quan ban ngành tại Hải Phòng cũng có đơn xin giảm nhẹ án cho ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng khi nói lời sau cùng trước khi tòa tuyên án cho biết bản thân hết sức ăn năn, hối hận về hành vi của mình.
Theo cáo trạng, năm 2007, bị cáo Trương Xuân Đức, sinh năm 1971, trú tại phương Đăng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và vợ Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979, quản lý điều hành công ty cổ phần Khánh Dung, hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Bị cáo Ngọc Anh có vai trò là kế toán trưởng công ty và được bị cáo Trương Xuân Đức giao nhiệm vụ quản lý bộ phận kế toán kê khai báo cáo thuế.
Hợp thức hóa hồ sơ và làm các thủ tục thành lập công ty.
Từ năm 2014 đến năm 2021.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức đã sử dụng căn cước công dân của hai người và người thân, người quen, bạn bè hoặc nhân viên làm thuê.
để thành lập thêm các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Bị cáo Trương Xuân Đức cùng vợ đã thành lập, quản lý điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn kê khai giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức đã mua bán 15.674 hóa đơn.
Thu lợi bất chính trên 41 tỷ đồng. Biết được công an.
Tỉnh Quảng Ninh đang điều tra hành vi của mình, bị cáo Đức bỏ trốn và chỉ đạo bị cáo Ngọc Anh.
Tới gặp cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca để nhờ chạy tội.
Bị cáo Ngọc Anh nhờ ca tìm hiểu, tác động chạy án cho Trương Xuân Đức, mọi chi phí sẽ được chuẩn bị theo yêu cầu của ông ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca đã có 4 lần nhận tiền từ vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức với tổng số tiền là 35 tỷ đồng.
Ngày 3 tháng 2 năm 2023, bị cáo Trương Xuân Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn. Ngày 7.
Tháng 2 năm 2023, bị cáo Ngọc Anh bị bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, bị cáo Đỗ Hữu Ca bị công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.